Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã huy động lực lượng lên tới hàng trăm người.
Gồm bộ đội, công an và dân quân tự vệ tới hiện trường giúp đỡ người dân xã Đại Lào.
Thành phố Bảo Lộc khắc phục hậu quả do trận lũ quét xảy ra.
Sau trận mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 18 đến dạng sáng ngày 19 tháng 6.
Đã làm ngập hàng trăm hectare cây trồng và khoảng 100 ngôi nhà tại xã Đại Lào.
Thành phố Bảo Lộc, cuốn trôi nhiều đồ đạc, tài sản có giá trị.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho người dân địa phương.
Theo lãnh đạo xã Đại Lào, đây được xem là trận lũ lịch sử lần đầu tiên xảy ra tại địa phương.
Đã có khoảng 100 căn nhà của người dân và hàng trăm hecta hoa màu bị ngập trong nước.
Trường mẫu giáo của xã cũng bị nước lũ bùn tràn vào các phòng học.
Hiện địa phương đang tích cực phối hợp với các lực lượng của thành phố Bảo Lộc.
Tiến hành hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả và thống kê thiệt hại.
Để có phương án hỗ trợ giúp người dân ổn định cuộc sống.